Tối 18 tháng 5 tại quảng trường trung tâm thành phố Quy Nhơn, Bình Định đã diễn ra lễ khánh thành tượng đài Nguyễn Sinh Sắc, Nguyễn Tất Thành.
Buổi lễ có sự tham dự của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cùng các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo và đông đảo bà con nhân dân tỉnh Bình Định.
Tượng Nguyễn Sinh Sắc Nguyễn Tất Thành được làm bằng chất liệu đồng, cao 15,5 m, đặt trong không gian rộng hơn 3.100 m hai.
Đây là bức tượng duy nhất trong cả nước khắc họa hình ảnh Bác đứng cùng cha.
Tượng có bố cục cụ Nguyễn Sinh Sắc đứng ở phía Bắc, Nguyễn Tất Thành ở phía Nam, cha con cùng nhìn ra hướng Biển Đông.
Theo nhiều tài liệu, Nguyễn Tất Thành từng theo cha là cụ phó bảng Nguyễn Sinh Sắc đến Bình Định trong thời gian cụ làm tri huyện Bình Khê.
Và sự kiện tác động mạnh đến tư tưởng Nguyễn Tất Thành chính là biến cố Bình Khê khi người cha thân yêu bị giáng chức.
Ở tuổi 20, nhận rõ hơn bao giờ hết tình cảnh đen tối, bế tắc của đất nước.
Người đi đến sự lựa chọn quan trọng là vượt trùng dương sang phương Tây tìm đường cứu nước.
Tượng đài thể hiện cuộc chia tay lịch sử của hai cha con.
Cuộc gặp này được cho là cuối cùng của Bác Hồ với người cha thương yêu trên Tổ quốc Việt Nam.
Vì khi Bác trở về nước năm 1941, sau 30 năm bôn ba, cụ Nguyễn Sinh Sắc đã qua đời.
Tượng đài là niềm tự hào của nhân dân Bình Định, đồng thời là điểm nhấn cho đô thị và là nơi thu hút du khách khi đến Bình Định.